Nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Mỗi người dân cần hành động ngay.
Cả khu dân cư ngập nước nhiều ngày liền.
Phải đi trên cầu khỉ tự chế.
Hay chèo thuyền ngay trên đường bộ.
Những hình ảnh vẫn còn nhiều ám ảnh với người dân trong ngõ 139 Âu Cơ, phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đến hôm nay, khi nước ngập đã được chính quyền địa phương cho máy bơm xả cạn và cũng là tranh thủ ngày thời tiết nắng ráo.
Người dân nơi đây bắt đầu tập trung dọn dẹp vệ sinh nhà cửa và môi trường xung quanh. Lo lắng dịch sốt.